Liên quan đến sự việc khu rừng phòng hộ sông Côn giáp ranh giữa hai xã Jơ Ngây và Tà Lu.
Huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam bị tàn phá nghiêm trọng mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Chiều nay, Đại tá Trần Đình Hùng, trưởng công an huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra quyết định khởi tố vụ án về hành vi hủy hoại rừng.
Để tiếp tục điều tra mở rộng về hành vi phá rừng phòng hộ.
Theo Công an huyện Đông Giang, đến nay, cơ quan điều tra đã xác định có 5 đối tượng tham gia vụ phá rừng phòng hộ.
Tại khu vực sông Côn, trong đó có 3 đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Qua kiểm tra hiện trường, các cơ quan chức năng của huyện đã phát hiện các khoảnh rừng tại tiểu khu 41.
Xã Tà Lu và tiểu khu 140 xã Già Hung bị chặt phá. Phần lớn lượng gỗ đã được chuyển ra ngoài.
Tại hiện trường chỉ còn lại 5 lóng gỗ tròn, một cây gỗ chưa xẻ và 8 phách gỗ xẻ.
với khối lượng hơn 13 mét khối. Bước đầu, năm đối tượng khai nhận hành vi khai thác một số gốc.
Trong 33 số gốc chặt hạ ở rừng phòng hộ sông Côn.